Làm việc với các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long vào chiều nay về tình hình sạt lở đất, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhấn mạnh tinh thần giữ đất, giữ người, tinh thần thuận thiên trong xử lý vấn đề.
Không để mất bò mới lo làm chuồng, không để sạt lở gần hết rồi mới chạy đi tìm nguồn lực giải quyết.
Khẳng định đồng bằng sông Cửu Long có vị trí chiến lược quan trọng với trên 20 triệu dân sinh sống, Thủ tướng cho rằng đây là nơi chịu ảnh hưởng nặng nề của biến đổi khí hậu.
Trong đó, tình hình sạt lở bờ sông, kênh rạch, bờ biển đe dọa trực tiếp đến an toàn của nhiều khu dân cư, công trình hạ tầng ven sông, ven biển.
Địa phương bị ảnh hưởng nặng nề nhất là An Giang, Đồng Tháp, Cà Mau, Bạc Liêu.
Do đó, việc tập trung các nguồn lực để xử lý một bước tình hình biến đổi khí hậu ở vùng đồng bằng sông Cửu Long là hết sức cần thiết.
Thủ tướng yêu cầu tất cả các bộ, đặc biệt là các địa phương trong vùng triển khai đồng bộ, kịp thời hơn các giải pháp để thực hiện nghị quyết 129.
Của Chính phủ về phát triển bền vững đồng bằng sông Cửu Long, ứng phó biến đổi khí hậu, với tinh thần là bảo đảm an toàn tính mạng, giữ đất, giữ người, tinh thần thuận thiên trong xử lý vấn đề.
Thủ tướng quyết định bố trí bổ sung một khoản từ dự phòng ngân sách hỗ trợ cho các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long làm các công trình cấp bách, quan trọng.
Cũng như bố trí một khoản từ nguồn ODA để lập quỹ chống biến đổi khí hậu đồng bằng sông Cửu Long.
Bên cạnh đó tìm các nguồn lực khác bổ sung vào quỹ này.
Đầu tư được giao cho địa phương trực tiếp chịu trách nhiệm trước Thủ tướng với tinh thần làm sao không để thất thoát, lợi ích nhóm, tiêu cực, tham nhũng xảy ra.